Sáng nay ngày 11 tháng 3, Ban biên tập Báo Nhân dân đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 68 năm ngày Báo Nhân dân ra số đầu.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập, Bí thư Đảng ủy Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối cơ quan trung ương.
Các đồng chí trong ban biên tập, đảng ủy, các cán bộ, phóng viên, nhân viên báo Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Thuận Hữu nêu rõ, ngày 11 tháng 3 năm 1951, cách đây 68 năm.
Khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp bước vào giai đoạn quyết liệt, Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ hai.
Đã ra nghị quyết xuất bản một tờ báo lấy tên là Nhân dân, cơ quan trung ương của Đảng.
Kể từ ngày đó, đi suốt chiều dài các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Và gắn bó với sự nghiệp đổi mới, dựng xây đất nước, các thế hệ cán bộ, phóng viên báo Nhân dân.
Luôn có mặt ở những nơi ác liệt nhất, sôi động nhất, cổ vũ và tạo nên các phong trào cách mạng của quân và dân ta.
Tham gia chiến đấu và nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh.
Báo Nhân dân đã trở thành cuốn biên niên sử của đất nước trong thời đại Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục cho các đồng chí lãnh đạo, cán bộ báo Nhân dân.
Vì có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo của đất nước.